Trong chương trình làm việc với các tỉnh Tây Nguyên, ngày 16 tháng 9, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác của Chính phủ đã làm việc với tỉnh Gia Lai về tình hình phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng 9 tháng đầu năm, tình hình xây dựng nông thôn mới, phát triển kinh tế tập thể và đổi mới phát triển, nâng cao hiệu quả hoạt động của các công ty nông, lâm nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao kết quả đạt được trong phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của tỉnh Gia Lai.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ lưu ý, Gia Lai cần tập trung thực hiện có hiệu quả các nghị quyết của Trung ương, đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công, đẩy mạnh thu ngân sách nhà nước, tiếp tục cải thiện mạnh mẽ hơn nữa môi trường đầu tư kinh doanh, cải cách thủ tục hành chính, tạo mọi điều kiện thuận lợi để kêu gọi doanh nghiệp đầu tư, phát triển doanh nghiệp.